Vinh, giám đốc công ty dịch vụ bảo vệ và mua bán nợ Bảo An, Nguyễn Văn Sơn và Phan Văn Lập đều ở tp Hcm, Nguyễn Văn Trưởng ở tỉnh Hải Dương, Nguyễn.
Văn Duẩn và Nguyễn Thành Luân cùng ở tỉnh Hưng Yên và Phan Văn Trung ở tỉnh Gia Lai về tội cưỡng đoạt tài sản. Vào ngày 16 tháng 9, Công an huyện Yên Mỹ nhận được đơn trình báo của công ty cổ phần cơ khí Ngô Gia Tự.
Có trụ sở tại cụm công nghiệp Ngọc Hồi, Thanh Trì, Hà Nội.
Về việc vào tối cùng ngày có khoảng 20 người tự xưng là công ty dịch vụ bảo vệ và mua bán nợ Bảo An.
Đi bốn xe ô tô đến khống chế và lấy đi tám xe ô tô khách loại 47 chỗ trong công ty.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an xác định vào tháng 6 năm hai nghìn.
Và vào tháng 12 năm 2016, công ty cổ phần cơ khí Ngô Gia Tự có hợp đồng bán cho công ty trách nhiệm hữu hạn.
Thương mại ô tô Trường Xuân ở xã Phủ Lỗ, Sóc Sơn, Hà Nội.
Xe ô tô với tổng trị giá trên 54 tỷ đồng.
Công ty Trường Xuân đã thanh toán cho nhà máy ô tô Ngô Gia Tự trên 33 tỷ đồng.
Và được nhà máy ô tô Ngô Gia Tự bàn giao 14 xe ô tô, còn nợ hơn 21 tỷ đồng.
Nên nhà máy ô tô Ngô Gia Tự chưa làm thủ tục bàn giao 9 xe ô tô.
Nhưng đã bàn giao toàn bộ hồ sơ của 9 xe trên cho công ty Trường Xuân làm thủ tục vay vốn ngân hàng.
Sau khi có hồ sơ của 9 xe trên, công ty Trường Xuân đã thực hiện giao dịch bán toàn bộ lô hàng trên.
Theo giấy tờ cho công ty trách nhiệm hữu hạn GB Hà Nội.
Công ty trách nhiệm hữu hạn GB Hà Nội lại bán cho công ty cổ phần đầu tư quốc tế Việt Hàn.
Sau đó công ty cổ phần đầu tư quốc tế Việt Hàn đã dùng toàn bộ giấy tờ các xe trên.
Làm tài sản thế chấp tại ngân hàng OCB.
Sau đó công ty Bảo An.
Đã có hành vi cho người vào công ty Ngô Gia Tự khống chế tổ bảo vệ đang làm nhiệm vụ bảo vệ.
Đồng thời cẩu kéo 8 xe ô tô ra khỏi nhà máy mang đi gửi chỗ khác thì bị phát hiện.
Thời gian qua, nhiều ngư dân làm nghề đánh bắt hải sản trên vùng biển Kiên Giang.
Liên tục mất trộm ngư lưới cụ, ước tính thiệt hại tài sản lên đến hàng tỷ đồng.
Trước tình hình trên, Công an tỉnh Kiên Giang đã thành lập chuyên án.
Truy xét qua nhiều tháng lênh đênh trên biển để lần theo dấu vết tội phạm.
Đến cuối tháng 8 vừa qua thì các trinh sát đã tóm gọn băng trộm lộng hành này, trả lại sự bình yên trên vùng biển Tây Nam.
Theo thống kê của cơ quan chức năng, cuối năm 2018 đến tháng 6 năm 2019.
Trên vùng biển huyện An Minh, huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang.
Đã xảy ra 44 vụ mất trộm gần 6.000 cái lú dây và trên 220.000 vỏ ốc bẫy mực.
Làm thiệt hại tài sản của bà con ngư dân trên 2 tỷ đồng.
Có những đêm ngư dân trở về.
Chỉ còn lại con tàu không vì bị mất trộm hết ngư lưới cụ.
Có những ngư dân trong một tháng bị mất đến 3 lần.
Trước thực trạng này, Công an tỉnh Kiên Giang đã xác lập chuyên án.
Giao cho lực lượng cảnh sát đường thủy và cảnh sát hình sự chủ trì.
Phối hợp với công an các huyện ven biển nhanh chóng vào cuộc điều tra truy xét.
Sau nhiều tháng đeo bám trên biển, ban chuyên án đã lần ra manh mối của băng trộm.
Lực lượng trinh sát đã phát hiện được cái nhóm đối tượng Cao Văn Tình.
Ngụ ấp Xẻo Ngắt A, xã Tân Thạnh, huyện An Minh là cái nhóm đối tượng có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Nhóm đối tượng này thì thực tế là cũng vẫn làm nghề lú ở ngoài biển.
Cũng vẫn có le ghe lú, cũng vẫn có đánh bắt hải sản ngoài biển.
Nhưng theo tài liệu mình thu thập được thì những đối tượng này.
Những cái việc mà đánh lún ngoài biển là chỉ là một cái việc làm để trá hình, để thực hiện hành vi trộm cắp.
Sau khi phát hiện được đối tượng, ban chuyên án bố trí lực lượng trinh sát theo dõi.
Tháng 7 năm 2019, nhóm đối tượng có 6 người đi trên hai vỏ máy có công suất lớn lao nhanh ra biển.
Đến nơi cách đất liền gần 9 hải lý.
Trong lúc bọn chúng đang kéo trộm lú của ngư dân thì bị các trinh sát dùng cano vây bắt.
Phát hiện bị bại lộ, hai vỏ máy của bọn trộm tăng ga bỏ chạy.
Sau cuộc rượt đuổi trên biển diễn ra gần 30 phút, lực lượng công an đã bắt được một vỏ máy.
Do Cao Văn Tình cùng hai đồng phạm khác là Đoàn Văn Xuyên và Nguyễn Văn Lẫm điều khiển.
Tuy nhiên đến sáng hôm sau.
Ba đối tượng còn lại ngồi trên vỏ máy thứ hai đã bị bắt giữ.
Đó là Mai Thanh Đông, Trần Văn Phổ và Trần Văn Giang.
Vật chứng thu giữ được trên vỏ máy của Tình lúc bắt quả tang là 57 cái lú dây.
Còn số lú vừa trộm được trên vỏ máy của Đông cùng đồng bọn.
Đã bị các đối tượng vứt bỏ xuống biển để phi tang nên không thu hồi được.
Được biết trong số 6 đối tượng bị bắt giữ, Cao Văn Tình là chủ mưu.
Trong những nhóm đối tượng mà bị bắt.
Chỉ có cái ông Tình là người biết được tọa độ của ngư dân đánh bắt ở vị trí nào thôi.
Còn những đối tượng khác thì không biết.
Tình sẽ dùng cái mỏ neo thả trôi vỏ máy ở ngoài cái tọa độ đã xác định.
Thì cứ việc cho vỏ nó trôi.
Thì đến khi nào cái mỏ neo, mỏ gà đó nó móc được cái lú thì kéo lên.
Kéo lên thì Tình sẽ cho đồng bọn hay là đã kéo được lúa rồi.
Thì đồng bọn sẽ quay lại chỗ Tình.
Sẽ cắt lú thì.
Cùng nhau kéo lú lên.
Khám xét trên chiếc ghe biển của Tình.
Cơ quan công an đã phát hiện và thu giữ thêm gần 400 cái lú dây.
Qua điều tra truy xét, toàn bộ số lú dây này là do Tình và đồng bọn lấy trộm mà có.
Với thủ đoạn hết sức tinh vi.
Mở rộng điều tra vụ án, ngoài Tình là kẻ chủ mưu bị bắt giữ cùng 5 đồng phạm.
Thì còn có 9 đối tượng khác cũng là anh em họ hàng thân thuộc.
Đã tham gia với Tình thực hiện nhiều vụ trộm cắp lú dây và ốc bẫy mực của ngư dân trên biển.
Tại cơ quan công an, tất cả đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Hiện công an huyện An Minh đã tạm giam 6 đối tượng.
Khởi tố cho tại ngoại 9 bị can khác có liên quan để tiếp tục điều tra xử lý nghiêm trước pháp luật.
Toàn bộ số ngư lưới cụ mà các đối tượng lấy trộm đã được cơ quan công an trao trả lại cho người dân.
Gần 1,6 tấn mỹ phẩm không hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Vừa bị lực lượng liên ngành của Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Bộ Công an.
Phối hợp với đội quản lý thị trường số 17, Cục Quản lý Thị trường kiểm tra phát hiện tại một cơ sở kinh doanh tại Hà Đông, Hà Nội.
Khi tiến hành kiểm tra cơ sở kinh doanh mỹ phẩm tại số nhà 25/35 đường Ngô Thì Sĩ, quận Hà Đông, Hà Nội.
Lực lượng liên ngành đã phát hiện trên 2.500 sản phẩm mỹ phẩm gồm dầu gội đầu, dầu xả do nước ngoài sản xuất, tương đương là 1,6 tấn.
Chủ cơ sở là ông Triệu Văn Mạnh.
Tại thời điểm kiểm tra không xuất trình được giấy tờ.
Chứng minh nguồn gốc liên quan đến số hàng trên.
Ông Mạnh khai nhận mua số hàng trên từ nước ngoài vận chuyển về Hà Nội để buôn cho các cửa hàng gội đầu kiếm lời.
Hiện toàn bộ số hàng trên đã bị niêm phong xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngày hôm qua tại cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh phối hợp với lực lượng biên phòng cửa khẩu Hữu Nghị.
Tiến hành trao trả đối tượng truy nã người Trung Quốc cho lực lượng công an Trung Quốc.
Đối tượng Trương Xã Hoa sinh năm 1956, trú tại thành phố Thường Châu, tỉnh Giang Tô, Trung Quốc.
Có quyết định truy nã của Cục Công an thành phố Thường Châu, tỉnh Giang Tô, Trung Quốc về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua trao đổi thông tin về tội phạm giữa phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Và Tổng đội trinh sát hình sự ti công an khu tự trị dân tộc Choang Quảng Tây.
Ngày 13 tháng 9 năm 2019, Trương Xã Hoa đã nhập cảnh vào Việt Nam qua cửa khẩu Nội Bài.
Sau đó lẩn trốn tại thành phố Bắc Ninh.
Ngày 19 tháng 9, tổ công tác phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lạng Sơn.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Giang.
Bắt giữ đối tượng khi đang lẩn trốn tại tòa nhà SC Vinhome Bắc Ninh, phường Suối Hoa, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Thưa quý vị, thời gian qua trong lực lượng công an tỉnh An Giang liên tiếp xuất hiện những tấm gương dũng cảm.
Không ngại hiểm nguy để bảo đảm an toàn tài sản tính mạng của người dân.
Và câu chuyện về ba chiến sĩ trẻ thuộc đại đội bảo vệ mục tiêu phòng cảnh sát cơ động quên mình để cứu người là một ví dụ điển hình.
Đã nhiều ngày trôi qua, những hình ảnh đẹp về hành động quả cảm của ba chiến sĩ công an thuộc phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh An Giang.
Khi cứu một người phụ nữ đốt xe rồi gieo mình xuống sông Hậu để tự tử vào ngày 15 tháng 9 vẫn được người dân nơi đây nhắc đến.
Buổi trưa đó thì thấy có người phụ nữ ở trên này nè chạy thẳng xuống mà chạy xe mạnh lắm, chạy nhanh lắm.
Lấy cái hột quẹt ở trong túi ra bóp lên thảy vô chiếc xe cháy.
Đang trong lúc làm nhiệm vụ trực gác tại vọng gác tỉnh ủy An Giang, chiến sĩ Bùi Minh Đức đã kịp thời dùng bình chữa cháy.
Dập tắt khi chiếc xe vừa bốc cháy, đồng thời chi hô.
Ngay lúc này, hai chiến sĩ trẻ Dương Trọng Hữu và Võ Quốc Thái không quản ngại hiểm nguy đã nhanh chóng lao xuống dòng nước đang chảy mạnh cứu vớt nạn nhân.
Hai chú công an nhảy xuống thì mình cũng la, mình nói là không được đâu, nhảy xuống thì người ta không có phao thì người ta sẽ là đeo theo chết đuối.
Nhưng mà mấy người công an người ta nói không sao.
Em với đồng chí Hữu mới vội vàng lao xuống sông ôm lấy chị đấy.
Và rất may mắn là gần gần.
Gần khu vực xảy ra vụ việc hôm đó có một cô lái đò, là em với đồng chí Hữu mới dìu người phụ nữ đó đưa lên đò.
Với tuổi đời còn rất trẻ, công tác trong ngành cũng chưa lâu.
Nhưng hành động dũng cảm, sẵn sàng hy sinh bản thân vì bình yên hạnh phúc của nhân dân của ba chiến sĩ đã được người dân ghi nhận, biểu dương.
Có hai chú công an kia phóng xuống.
Chị Năm hồi nãy đó chị thảy cái phao xuống cho nó, cho bả bơi lên mà bả đạp ra bả không chịu.
Tụi tôi đâu biết lội.
Cho biết lội đi chăng cũng không dám phóng xuống, nước nó chảy dữ lắm.
Không cho có mấy chú công an đó chắc không biết làm sao.
Được người dân tin yêu, đồng nghiệp ghi nhận, đánh giá là một niềm vui.
Nhưng có lẽ niềm tự hào lớn nhất của các chiến sĩ là cứu được người, làm tròn trọng trách của người chiến sĩ công an suốt đời vì nhân dân phục vụ. Bản này một xíu, nhưng mà đâu
Lúc đó em không có sợ luôn.
Mình chỉ biết cứu người là quan trọng.
Mình là một người chiến sĩ công an nhân dân, phải nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Rồi phải có.
Tinh thần dũng cảm để có thể không chỉ vụ việc này mà sau này nếu mà có đối mặt với nhiều tội phạm nguy hiểm hơn thì mình cũng phải đối mặt.
Bằng sức trẻ, bằng lời thề son sắt của mình, các chiến sĩ công an đã và đang đóng góp thêm nhiều chiến công.
Tiếp bước cha anh, giữ gìn an ninh trật tự, đảm bảo bình yên cuộc sống cho nhân dân.
Thưa quý vị, những ngày vừa qua mưa lớn khiến cho lượng nước về hồ thủy điện Trị An tăng cao.
Do đó, để đảm bảo an toàn hồ chứa, từ 8 giờ sáng ngày hôm nay, công ty Thủy điện Trị An đã tăng lượng xả qua tràn thêm 300 mét khối một giây, nâng tổng lượng nước xả qua tràn hiện nay là 750 mét khối một giây.
Với lượng xả tràn 750 m khối một giây cộng với lưu lượng nước qua tua bin phát điện là.

với lượng nước xả xuống hạ dụng là tám trăm sáu mươi m ba một giây cộng với lưu lượng nước xả xuống hạ dụng là tám trăm sáu mươi m ba một giây
Công ty Thủy điện Trị An đã thông báo đến chính quyền và người dân vùng hạ du các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương, Thành phố Hồ Chí Minh biết để chủ động phòng tránh những thiệt hại có thể xảy ra.
Trong 3 ngày qua, việc thủy điện Trị An liên tục tăng nước xả lũ về hạ du kết hợp với mưa lớn khiến nhiều vùng thấp trũng ven sông Đồng Nai.
Thuộc địa bàn các huyện Trảng Bom, Vĩnh Cửu, Long Thành, Nhơn Trạch và thành phố Biên Hòa bị ngập nước nghiêm trọng, ảnh hưởng đến sinh hoạt và sản xuất của người dân.
Thưa quý vị, đưa vào sử dụng hơn một năm nhưng cụm tòa nhà Sapphire thuộc khu đô thị Golden Mark City, đường Hồ Tùng Mậu, phường Phú Diễn, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã có nhiều biểu hiện xuống cấp.
Chất lượng dịch vụ không như quảng cáo ban đầu. Không dừng ở đó, việc áp đặt mức phí dịch vụ với người dân và cách hành xử kiểu thiếu tôn trọng quyền lợi của khách hàng đang khiến cho những cư dân sinh sống tại đây và cả chính quyền địa phương vô cùng bức xúc. Cụm tòa nhà Sapphire thuộc khu đô thị Goldmark City, nước chảy ra từ.
chất lượng dịch vụ không như quảng cáo báo cáo của các nhà hàng hàng